Xuất khu kinh tế. Mở đầu hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, vừa qua, đợt dịch COVID-19 bùng phát lần thứ tư, với sự chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Chính phủ cùng các cơ quan liên quan đã vào cuộc một cách mạnh mẽ. Tuy nhiên, Thủ tướng nhận định tình hình mới diễn biến phức tạp hơn, do vậy phải có biện pháp phòng chống dịch tích cực hơn, mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn và thần tốc hơn, mới đẩy lùi, kiềm chế việc bùng phát dịch, đặc biệt tại các thành phố và khu công nghiệp lớn.
Thủ tướng cho biết, theo báo cáo của Bộ Y tế, hiện nay thế giới đang thiếu vaccine. Tất cả các quốc gia đang lo tìm kiếm vaccine và xem đây là một trong những giải pháp chủ động tấn công dịch COVID-19.
Do vậy, Thủ tướng đề nghị các cơ quan liên quan phải dùng mọi biện pháp, từ ngoại giao đến huy động các doanh nghiệp, nguồn lực khác để tiếp cận bình đẳng, mua được vaccine.
Thủ tướng cũng đề nghị nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước, đồng thời giao Bộ Công an và Bộ Quốc phòng cùng với Bộ Ngoại giao bằng mọi biện pháp tìm mua công nghệ. Cùng với đó, tập trung tuyên truyền về tổ chức tiêm vaccine theo thứ tự ưu tiên cho các lực lượng, địa bàn hợp lý, hiệu quả. Giải thích cho nhân dân hiểu việc tiêm vaccine là một trong những biện pháp tấn công chống dịch COVID-19.
Cũng tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về phòng chống COVID-19 diễn ra vào sáng ngày hôm nay, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết là Việt Nam đã xuất hiện thêm biến chủng SARS-CoV-2 mới lai tạo giữa chủng Ấn Độ và Anh.
Theo đó, trên chủng Ấn Độ có những đột biến gen của chủng Anh. Đặc biệt của chủng này là lây nhanh, phát tán rộng trong không khí, nồng độ virus trong dịch cổ họng tăng rất nhanh và phát tán rất mạnh ra môi trường xung quanh.
Số ca mắc tăng rất nhanh và lan rộng trong thời gian ngắn. Hiện nay biến chủng mới này chưa được đặt tên.
Là tỉnh đầu tiên ghi nhận nhiều trường hợp mắc COVID-19 trong đợt bùng phát dịch này, trải qua gần một tháng nỗ lực chiến đấu với dịch bệnh, đến nay thì tỉnh Vĩnh Phúc đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Tuy nhiên, do tình hình dịch đang bùng phát tại nhiều địa phương lân cận, là một trong những đơn vị tuyến đầu, lực lượng công an tỉnh đang tiếp tục hành động với tinh thần đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Tuyệt đối không để dịch bệnh lây lan rộng. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành các biện pháp phòng chống dịch như nhắc nhở đeo khẩu trang, không tụ tập đông người, khai báo tạm trú đối với các trường hợp thuê nhà trọ, tố giác người nhập cảnh trái phép.
Đó là công việc thường xuyên và là một trong những nhiệm vụ quan trọng của công an phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên trong vấn đề kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Các đồng chí công an ngày nào cũng là đi kiểm tra, kiểm soát rất là chặt chẽ và các vấn đề về phòng chống dịch Covid-19.
Thứ nhất là lập các cái trạm chốt ở ngay tại quán hàng nhà tôi này. Các đồng chí cũng tuyên truyền là phải đeo khẩu trang và cách khoảng cách là giữa hai người là phải là 2 mét.
Với tinh thần trách nhiệm cao, Công an phường Liên Bảo đã chủ động thành lập các tổ phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng sự tham gia của những người có uy tín thuộc 17 tổ dân phố để nâng cao hiệu quả tuyên truyền trong công tác phòng chống dịch và kịp thời nắm tình hình địa bàn, bảo đảm an ninh trật tự.
Thông qua những cái thời gian, những địa điểm, rồi các khu dân cư đến tận từng nhà, rồi vừa thăm hỏi động viên, vừa làm tốt cái công tác có thế này tuyên truyền để cho bà con nắm được.
Tôi cũng cảm nhận và cũng cùng sát cánh.
Các đồng chí để mà làm những nhiệm vụ này.
Thôi vì cái công việc chung, vì công việc của Đảng và Nhà nước đã giao cho thì gánh nặng ở trên vai cũng rất là lớn.
Thường xuyên rà soát, truy vết các cái trường hợp đi từ vùng dịch trở về để cùng với lực lượng y tế tổ chức các cái biện pháp phòng chống dịch như là khai báo y tế và tổ chức quyết định cách ly tại nhà, tại gia đình.
Cùng với lực lượng y tế, cùng với tổ trưởng.
Tổ dân phố và các khu dân cư giám sát các người dân mà có cái quyết định cách ly tại nhà để làm sao hạn chế và thậm chí là tuyệt đối để cho những người có quyết định cách ly tại nhà không tiếp xúc với xã hội.
Tỉnh Vĩnh Phúc là địa phương có số lượng công nhân rất lớn làm việc tại các khu công nghiệp.
Vì vậy, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh đặc biệt coi trọng việc kiểm soát, thực hiện các giải pháp phòng ngừa, khai báo.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân, yên tâm lao động sản xuất. Tỉnh Vĩnh Phúc có hơn 20 vạn công nhân làm việc trong các khu cụm công nghiệp. Vì vậy nên chúng tôi đã nhanh chóng rà soát, có các biện pháp quyết liệt giao cho các chủ doanh nghiệp tiến hành xét nghiệm toàn diện đối với lượng công nhân ở các khu doanh nghiệp để nhanh chóng phát hiện ra F0, F1 để đưa đến cách ly và có các biện pháp phòng ngừa rất là quyết liệt, rất là hữu.
Bảo an toàn phòng chống dịch trong khi những người công nhân tham gia các hoạt động sản xuất kinh doanh. Bài học từ các ca lây nhiễm COVID-19 trong các khu công nghiệp tại tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh mới đây đã cho thấy mức độ lây lan dịch ở mức nguy hiểm, khó lường.
Chính vì vậy, sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc thể hiện sự quan tâm, ưu tiên đặc biệt nhằm bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Đồng thời tạo niềm tin, động lực để chính quyền địa phương thực hiện các kế hoạch sẵn sàng.
Ứng phó khi tình huống xấu nhất xảy ra.
Những ngày qua, hàng nghìn cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ lực lượng công an nhân dân đã lên đường đến Bắc Giang, Bắc Ninh thực hiện nhiệm vụ quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh, sớm ổn định sản xuất và đời sống. Đó không chỉ là tình cảm, lòng nhiệt huyết mà trên hết đó là tinh thần vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân. Đã từng chi viện cho Đà Nẵng và một số địa phương khác trong đợt dịch trước, nhưng với một số y bác sĩ công an, chuyến công tác tại Bệnh viện Dã chiến số 2 ở Bắc Giang lần này hết sức đặc biệt.
Hành trang lên đường của các y bác sĩ, ngoài tư trang, vật tư y tế hỗ trợ là những cái bắt tay, những lời động viên của đồng nghiệp.
Tội phạm trên địa bàn, vừa phối hợp với các lực lượng chức năng khác truy vết, phát hiện sớm các trường hợp nhiễm, nghi nhiễm để nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Sự chi viện chủ động kịp thời của Bộ Công an đã và đang góp phần cùng với lực lượng chức năng và nhân dân địa phương từng bước kiểm soát và đẩy lùi dịch bệnh.
Chốt kiểm soát dịch bệnh tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang. Đây là địa bàn có nhiều trường hợp F0.
Trung úy Ngô Hoàng Sơn, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc về đây từ đợt đầu để tham gia đảm bảo an ninh trật tự và kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Công việc hàng ngày của anh là phối hợp với lực lượng chức năng địa phương trực chốt kiểm soát người và phương tiện qua lại.
Tôi cũng là một người con của Bắc Giang, thế cho nên là khi mà quê nhà bị dịch bệnh nó hành hành như thế này thì với tinh thần là một chiến sĩ trẻ.
Thì chúng tôi cũng hết sức dồn hết sức mình vào để cùng với địa phương Bắc Giang phòng chống dịch để đẩy lùi dịch bệnh, mong sao cho đời sống của bà con trở lại cuộc sống yên bình một cách sớm nhất.
Ngoài Trung úy Sơn, gần 500 cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an được tăng cường về Bắc Giang trong hai đợt vừa qua.
Đã có mặt ở hàng trăm chốt kiểm soát dịch bệnh, các khu cách ly tập trung.
Để chia lửa cùng công an địa phương.
Nhiều cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động tham gia tuần tra kiểm soát, đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi rất vinh dự để về phối hợp với toàn Đảng, toàn dân và toàn lực lượng vũ trang của tỉnh Bắc Giang và đặc biệt là công an tỉnh Bắc Giang.
Chúng tôi cũng sẽ ý thức được và sẽ mang hết sức mình để cùng với cả hệ thống chính trị của tỉnh Bắc Giang và đặc biệt là lực lượng công an và lực lượng y tế của chúng ta.
Trong khi đó, tại Bắc Ninh, hơn 300 học viên Học viện Cảnh sát Nhân dân mới được tăng cường cũng được bố trí về công an các huyện, thị xã, thành phố, trực tiếp tham gia vào các điểm chốt kiểm soát phòng chống dịch và các tổ tuần tra lưu động trên địa bàn, phối hợp với công an địa phương đảm bảo an ninh trật tự.
Chúng tôi cho rằng là cũng sự rất là quan tâm của Bộ Công an và Công an tỉnh Bắc Ninh cũng rất cảm động điều này.
Và chúng tôi tin tưởng rằng là.
Với cái sự tăng cường này của Bộ Công an thì trong cái thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh sẽ tăng thêm sức mạnh và sẽ sớm hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Trọng trách và vinh dự lớn lao luôn đi kèm với khó khăn, gian khổ.
Nhưng mỗi cán bộ chiến sĩ công an ngày ngày vẫn bám trụ tại các chốt, khu cách ly trên mỗi tuyến đường, từ thành phố về thôn bản.
Sự hỗ trợ, tiếp sức ấy là nguồn động viên to lớn.
Để người dân và chính quyền hai tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh vững tin chiến thắng dịch bệnh.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam hai đối tượng tạm trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Có liên quan trong đường dây tổ chức cho.
Người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam trái phép dưới danh nghĩa là chuyên gia.
Hai đối tượng gồm Phạm Thị Phúc, 25 tuổi, tạm trú phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Và Phan Thị Thảo Ly, 26 tuổi, tạm trú phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 1 năm 2021, Ly và Phúc làm việc cho văn phòng Hội người Hàn tại miền Trung.
Có trụ sở đặt tại quận Sơn Trà.
Hai đối tượng không ký hợp đồng với công ty mà chỉ làm thời vụ mỗi khi có người Hàn Quốc nhập cảnh vào Đà Nẵng. Công.
Việc cụ thể là kiểm chứng, hoàn tất hồ sơ, giấy tờ liên quan đến việc cấp thị thực nhập cảnh cho người Hàn Quốc.
Hướng dẫn thủ tục xin cấp thị thực nhập cảnh mà các công ty chuyển đến công ty Han In Huê.
Trong đó có công ty KV Global.
Mặc dù biết rõ hành vi của công ty này và Tô My Hoàng Anh đã bị khởi tố trước đó.
Nhưng Phúc và Ly vẫn giúp sức để hoàn tất hồ sơ cho 12 người Hàn Quốc nhập cảnh trái phép vào Đà Nẵng.
Dưới danh nghĩa là chuyên gia.
Mỗi đợt làm việc, Ly và Phúc nhận được từ 3 cho tới 5 triệu đồng.
Tùy thuộc vào số lượng hồ sơ thực hiện cho công ty.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép vũ khí quần dụng.
Cụ thể, chiều ngày 27 tháng 5 tại xã La Hiên, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện bắt quả tang Tô Văn Thịnh.
Sinh năm 1991, trú tại xóm Trúc Mai, xã Lâu Thượng, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Tăng vật thu giữ gồm hai khẩu súng cùng 6 viên đạn.
Theo kết luận của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, số súng trên là súng tự chế thuộc vũ khí quân dụng.
Còn sử dụng được.
Tại cơ quan công an, Thịnh khai nhận từ năm 2018 đã mua các bộ phận bằng kim loại.
Về chế tạo súng và đạn để săn bắn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn thiện hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Vừa rồi là phần tin tức đáng chú ý.
Chương trình ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, theo thông tin của một người dân trong lúc đi câu thì phát hiện thi thể của hai cháu bé nổi trên hồ nước.
Tại một mô đất sét đã khai thác ở địa bàn của thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo đó, khoảng 9 giờ sáng nay ngày 29 tháng 5, tại mỏ đất sét Mỹ Xuân 2, tổ 19, khu phố Phú Thạnh.
Phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ thuộc khu vực 43 hectare của doanh nghiệp Hợp Nhật Thành đang khai thác.
Một người dân trong lúc đi câu cá tá hỏa phát hiện thi thể hai cháu bé nổi trên mặt nước.
Nên trình báo cơ quan chức năng. Bước đầu danh tính nạn nhân được xác định là anh em ruột.
Cháu Lê Đăng Khoa sinh năm 2005 và Lê Đăng Khôi sinh năm 2012 cùng quê Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Là con của chị Lê Kim Oanh, sinh năm 1983, hiện tạm trú tại một nhà trọ ở phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Cả hai cháu đều đã nghỉ học.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện có một tay lưới dưới hồ và hai đôi dép cùng chiếc xe máy biển kiểm soát 51N1 6978 của nạn nhân dựng phía trên hồ.
Được biết hoàn cảnh gia đình của hai cháu bé rất khó khăn.
Cha mẹ đều làm nghề thợ hồ và đang ở trọ tại thị xã Phú Mỹ.
Ngày 28 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đưa ra xét xử hai bị.
Cáo Dương Đại Đạt, 32 tuổi, ngụ tại tỉnh Kiên Giang và Đặng Thị Thu Hồng, 26 tuổi, tạm trú tại tỉnh Đồng Tháp.
Về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, bị cáo Đạt và Hồng thuê nhà trọ sống chung để có tiền tiêu xài. Đạt rủ Hồng lên mạng xã hội đặt mua xe mô tô không có giấy tờ.
Sau đó nhờ người làm giấy tờ giả rồi mang đi cầm cố.
Từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020, hai bị cáo đã thực hiện trót lọt 8 vụ, chiếm đoạt số tiền 231 triệu đồng.
Đến ngày 2 tháng 10 năm 2020, Hồng bị công an bắt giữ.
Trong lúc bị tạm giữ, Hồng được đưa đi khám bệnh ở bệnh viện đa khoa Sa Đéc.
Lợi dụng sơ hở, Hồng đã bỏ trốn và liên lạc với Đạt, rủ nhau trốn ra thành phố Hải Phòng thuê nhà trọ ở.
Hơn nửa tháng sau khi cả hai bị bắt, hội đồng xét xử tuyên phạt Đạt 11 năm 6 tháng tù giam.
Đạt cũng đã thực hiện trót lọt nhiều vụ ở tỉnh Kiên Giang, đang chờ bị xét xử tiếp ở tỉnh này.
Riêng Đặng Thị Thu Hồng, ngoài hai tội danh trên còn bị xử phạt thêm 6 tháng tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Với tổng mức án là 11 năm tù, đồng thời buộc hai bị cáo tiếp tục liên đới bồi thường số tiền còn lại là 89 triệu đồng cho các bị hại.
Ngày 29 tháng 5, một xe đầu kéo đã mất lái tông vào thành cầu vượt ngã tư Thủ Đức.
Dầu nhớt từ phương tiện gặp nạn chảy tràn ra đường khiến cho giao thông qua khu vực này gặp nhiều khó khăn.
Để tránh cho người đi lại gặp nạn thì tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ tại khu vực này đã dùng cát để xử lý sự cố.
Hơn 7 giờ 30 phút sáng nay, xe đầu kéo biển số 51D10343 chở theo thùng container loại 40 feet lưu thông trên xa lộ Hà Nội hướng từ cầu Sài Gòn về Suối Tiên.
Khi đến ngay chân cầu vượt thép tại ngã tư Thủ Đức thuộc phường Hiệp Phú, tp Thủ Đức, tp Hcm thì bất ngờ lao qua phải.
Tông vào giải phân cách rồi đâm gãy nhiều biển báo giao thông. Xe đầu kéo tiếp tục lao tới đâm thẳng vào thành cầu bằng sắt rồi mới dừng lại.
Vụ việc làm nhiều biển báo bị hư hỏng, một đoạn thành cầu bị gãy.
Ngoài ra phương tiện hư hỏng biến dạng phần đầu, nhiều dầu nhớt trên xe đổ tràn xuống đường khiến một số người dân đi xe máy bị té ngã.
Vì trơn trợt, giao thông qua khu vực gặp khó khăn. Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông đội Rạch Chiếc.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát công an tp hcm cùng công an tp Thủ Đức nhanh chóng có mặt.
Tiến hành phân luồng cho xe máy đi theo hướng khác, đồng thời huy động xe cát để lấp vết dầu nhớt, tránh gây trơn trượt cho người đi đường.
Ngày 29 tháng 5, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước phối hợp với đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp, lực lượng công an phát hiện nhiều hàng lậu khu vực biên giới. Khoảng 22 h 30 phút ngày 28 tháng 5, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước phối hợp với đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Khi đến khu vực ấp 1 xã Thường Phước 1 huyện Hồng Ngự, phát hiện một nhóm người mang vác đồ nghi là hàng lậu.
Tổ công tác yêu cầu dừng để kiểm tra. Phát hiện thấy lực lượng tuần tra, các đối tượng đã bỏ lại gói hàng và lợi dụng đêm tối chạy thoát thân.
Qua kiểm tra các gói hàng có 2.000 gói thuốc lá ngoại, một xe gắn máy. Đến khoảng 2 giờ 10 phút ngày 29 tháng 5, cũng tại xã Thường Phước 1, tổ công tác số 2 của đơn vị đã phát hiện một vụ hàng lậu vô chủ, thu giữ 1.000 gói thuốc lá ngoại.
Tiếp tục đến 5 giờ 30 phút sáng cùng ngày, một tổ công tác khác của đơn vị đã phối hợp với công an xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, tuần tra trên địa bàn của xã, cũng phát hiện một lô hàng lậu vô chủ, tang vật thu giữ 1.000 gói thuốc lá ngoại.
Các tổ công tác đã đưa toàn bộ tăng vật là 4.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu và một xe gắn máy về đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước để hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sáng nay tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về tình hình giải pháp cấp bách phòng chống dịch Covid-19 với tinh thần chống dịch như chống giặc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong kiến nghị Chính phủ, Bộ Y tế hỗ trợ tìm nguồn cung vaccine.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết, nguy cơ dịch tiếp tục lây lan tại tp Hcm là rất cao do mức độ người dân đi lại và giao lưu tiếp xúc trong lao động, học tập, sinh hoạt, thậm chí có thể lây lan đến các tỉnh lân cận.
Về nơi lây nhiễm, theo ông Phong, 55% bệnh nhân lây nhiễm từ sinh hoạt tôn giáo, 25% tại nơi làm việc, 15% trong gia đình và 5% trong quan hệ bạn bè.
Về giải pháp thời gian tới, ngoài thực hiện nghiêm chỉ đạo của các cấp, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường quản lý các tổ chức xã hội, tổ chức tôn giáo, truyền thông vận động để thay đổi nhận thức, thay đổi hành vi của người đứng đầu và của các hội viên.
Chủ tịch Nguyễn Thành Phong cũng cho biết hiện người trên 18 tuổi của thành phố Hồ Chí Minh hiện là 7,2 triệu.
Các nhóm đối tượng do ngân sách hỗ trợ được tp hcm đăng ký nhận vaccine với Bộ Y tế là 1,6 triệu người.
Như vậy số người trong diện còn lại phải tiêm từ kinh phí do tp hcm bố trí, gồm ngân sách, nguồn viện trợ, tài trợ hỗ trợ, khoảng 5,6 triệu người.
Thành phố kiến nghị chính phủ, Bộ Y tế hỗ trợ tìm nguồn cung vaccine bằng cách đàm phán cấp phép và cơ chế tài chính khi mua nhóm vaccine này.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận thêm 22 trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng, tất cả liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, trong 22 trường hợp này, có 18 người đã được truy vết chuyển cách ly từ trước và 4 trường hợp có triệu chứng đến bệnh viện khai báo.
Bạc Liêu hôm qua cũng đã ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên có liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Cụ thể, ca bệnh BN 6572 ghi nhận tại tỉnh Bạc Liêu là F1 của BN 6427 liên quan đến ổ dịch Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng tp Hcm qua truy vết thần tốc.
Ngành chức năng đã xác định được có 46 trường hợp F1 của bệnh nhân này.
Cùng ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau vừa phát đi thông báo khẩn tìm người liên quan ca dương tính với SARS-CoV-2 ở Bạc Liêu.